các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Theo điều tra ban đầu, Trung được Nguyễn Văn Nghĩa rủ đi cướp tài sản của nạn nhân tại phường An Hòa, thành phố Biên Hòa.
Trưa ngày 1 tháng 3, Nghĩa đi xe máy chở Trung đến gần nhà nạn nhân rồi dừng xe cho Trung xuống ngồi uống cà phê.
Còn Nghĩa điều khiển xe mô tô vào nhà sát hại nạn nhân rồi cướp tài sản.
Sau khi gây án, Nghĩa chở Trung về chợ Thủ Đức mua đồ nhậu chung và chở nhau đi bán tài sản cướp được.
Trung còn được Nghĩa tường thuật lại quá trình gây án cũng như biết việc Nghĩa chuẩn bị hung khí.
Nên có đủ căn cứ để bắt Trung để điều tra làm rõ.
Công an tỉnh Tiền Giang vừa ra quyết định khởi tố bắt tạm giam đối tượng Trần Văn Tú.
Sinh năm 1985, trú tại huyện Tân Phước về hành vi giết người.
Do nghi ngờ vợ ngoại tình nên giữa Tú và vợ thường xảy ra mâu thuẫn.
Vợ Tú gửi ly hôn và về sinh sống tại nhà cha mẹ ruột.
Dạng sáng ngày 17 tháng 2, Tú đến nhà cha mẹ vợ, lẻn vào phòng vợ đang ngủ.
Dùng dây điện cắm vào ổ điện và trích vào chân khiến nạn nhân bị điện giật bỏng chân.
Tỷ lệ thương tích là 2.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng thừa nhận hành vi phạm tội và cho rằng chỉ hù dọa để vợ sợ và quay về.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa kết thúc điều tra chuyển Viện Kiểm sát Nhân dân.
Cung cấp truy tố một đối tượng lừa cô gái vào nhà nghỉ rồi tự xưng là công an, dùng dao đe dọa cướp tài sản.
Đối tượng là Y Thương Niê.
26 tuổi, trú tại huyện Krông Anna, tỉnh Đắk Lắc.
Theo kết quả điều tra vào sáng ngày 9 tháng 3, Thương làm quen và rủ một cô gái đến nhà nghỉ ở phường Tân Tiến, thành phố Buôn Ma Thuột để tâm sự.
Tuy nhiên sau khi cả hai vào phòng, đối tượng khóa cửa, tự xưng là cảnh sát hình sự.
Chụp ảnh cô gái cùng giấy tờ tùy thân và dùng dao đe dọa ép cô gái phải chuyển số tiền 20 triệu đồng.
Nếu không sẽ gửi các hình ảnh vừa chụp cho người thân của nạn nhân.
Quá sợ hãi, cô gái đã chuyển cho Thương 13 triệu 200 ngàn đồng.
Sau khi được đối tượng thả cho về, cô gái đã đến công an thành phố Buôn Ma Thuột trình báo.
Và phần cuối như thường lệ sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Và tới đây bản tin nhanh 9 giờ cũng sẽ để kết thúc.
Mời quý vị và các bạn cùng tiếp tục theo dõi các chương trình tiếp theo trên antv.
Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Hà Trung, tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Nguyễn Anh Luân, sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú tại thôn Giang Sơn 9.
Xã Hà Sơn, huyện Hà Trung, tỉnh Thanh Hóa về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Cũng phạm tội cối gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Lang Chánh, tỉnh Thanh Hóa.
Là đối tượng Hà Trọng Thu, sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại khu phố Nguyễn Trãi, thị trấn Lang Chánh, huyện Lang Chánh, tỉnh Thanh Hóa.
Và đối tượng Huỳnh Ngọc Hiền, sinh năm 1979, hộ khẩu thường trú tại thôn 8, xã Cán Khê, huyện Như Thanh, tỉnh Thanh Hóa.
Bị công an huyện Như Thanh, tỉnh Thanh Hóa ra quyết định truy nã cũng về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Đối tượng này cao 1m62 và có nốt ruồi cách 0,5 cm dưới sau cánh mũi trái, dáng người.
Gầy ốm, lưng khom nhẹ, nói giọng Huế đặc trưng.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 hoặc 069 2.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.